Tối qua mùng 1 tháng 12, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất Mica.
Tại số 13 đường số 3 khu công nghiệp Biên Hòa 2 tỉnh Đồng Nai.
Khiến hàng nghìn mét vuông nhà xưởng bị thiêu rụi.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 19 h ngày 1 tháng 12, ngọn lửa bất ngờ bốc cháy.
Tại khu vực nhà xưởng của công ty.
Mặc dù lực lượng tại chỗ đã dùng các phương tiện để dập đám cháy.
Nhưng khi lửa gặp một số vật liệu dễ cháy nên chỉ trong thời gian ngắn đã lan ra hàng nghìn mét vuông.
Nhận được tin báo, Công an tỉnh Đồng Nai đã điều động đến hiện trường 8 xe chuyên dụng.
Cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ tham gia dập lửa.
Đến khoảng 22 giờ cùng ngày, lực lượng chức năng đã khống chế dập tắt được đám cháy.
Vụ cháy xảy ra không gây thiệt hại về người nhưng khiến doanh nghiệp thiệt hại nhiều tài sản.
Công an tỉnh Đồng Nai đang điều tra làm rõ nguyên nhân và thống kê thiệt hại.